Trên sân Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Việt Nam, buổi tập luyện đầu tiên của đội tuyển Việt Nam để chuẩn bị cho trận giao hữu với Đài Loan Trung Quốc đã diễn ra với không.